Tại thành phố Vũng Tàu, trong thời điểm mưa bão như thế này thì đây cũng là lúc mà sự sẻ chia của tình người lại càng rõ nét hơn.
Các nhà dân, các khách sạn tại thành phố Vũng Tàu đã mở cửa đón người dân trú bão miễn phí.
Vào lúc 0 giờ ngày 25 tháng 11, ngoài các trụ sở khu phố, phường xã, trường học là nơi tập trung người dân di tản tránh bão.
Thì nhiều nhà dân cũng như cơ sở lưu trú trên địa bàn thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đồng loạt mở cửa để đón người nghèo.
Người không có chỗ ở hoặc thuộc diện phải di rời.
Tại khách sạn Vita Cao Su, số 108 đường Võ Thị Sáu, thành phố Vũng Tàu, người dân liên tục đến để làm thủ tục nhận phòng.
Đa phần đều là người bán vé số, không có nhà cửa hoặc những gia đình có nhà nhưng buộc phải di rời đến những nơi an toàn.
Ngoài khách sạn Fita Cao Su, nhiều cơ sở lưu trú khác cũng đăng thông tin mở cửa cho người dân tránh trú bão.
Như khách sạn Đức Anh, số 220 Phan Chu Trinh, thành phố Vũng Tàu, khách sạn Hoa Phượng Đỏ, số 1 đường Thi Sách.
Vũng Tàu Center số 93 Lê Lợi cùng nhiều khách sạn khác đang tiếp tục mở cửa cho người dân tá túc đến khi hết bão.